Tại thôn Thượng Nông, xã Bình Minh, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Một cây cầu ngói cổ hàng trăm năm tuổi được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.
Trong quá trình tu sửa lại thì đã bị làm mới, sai lệch so với kết cấu ban đầu.
Trước tình trạng này, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Nam Định đã yêu cầu địa phương.
Khẩn trương tiến hành phục hồi lại nguyên trạng cho di tích.
Cụ thể vào năm 2019, cầu ngói Chợ Thượng được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hỗ trợ 200 triệu đồng để tu sửa phần mái đã bị xuống cấp.
Ban Quản lý Di tích và Danh thắng tỉnh Nam Định đã thuê đơn vị thi công tiến hành sửa chữa.
Phục dựng đúng theo thiết kế ban đầu.
Tuy nhiên, người dân địa phương nhận thấy một số hạng mục đã bị xuống cấp.
Theo thời gian vẫn chưa được sửa chữa, nâng cấp nên đã huy động các nguồn xã hội hóa.
Tự ý làm mới một số chi tiết của di tích.
Sau khi phát hiện vụ việc thì Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Nam Định.
Đã yêu cầu địa phương thuê các chuyên gia khẩn trương phục hồi lại nguyên trạng cây cầu.